Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay cả miền Bắc trời sẽ chuyển nắng sớm.
Với nắng sớm, cường độ nắng mạnh, nền nhiệt ngày hôm nay ở phía Tây Bắc Bộ sẽ tăng lên ngưỡng cao từ 35 đến 38 độ.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 34 đến 36 độ, có nơi trên 37 độ.
Trời nóng ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Đến chiều tối và đêm nay, một rãnh mây di chuyển từ khu vực Trung Quốc xuống.
Sẽ khiến khu vực vùng núi phía Bắc có mưa rào và rông trở lại.
Trong mưa rông cần phải đề phòng với hiện tượng lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày nghỉ cuối tuần ở miền Trung trời ít mây và nắng sớm, báo hiệu hôm nay cũng sẽ là một ngày nắng mạnh.
Với tác động của hán lưu vùng áp thấp phía Tây cộng với ảnh hưởng của hiệu ứng gió phơn.
Nên trong ngày hôm nay, một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận khu vực của Phú Yên sẽ đều xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Trong đó ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi sẽ xảy ra nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao 36 ba mươi chín độ, có nơi trên 40 độ.
Khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận khoảng trưa chiều sẽ xảy ra nắng nóng.
Nền nhiệt ngày hôm nay duy trì trong khoảng 33 ba mươi năm độ.
Với các tỉnh thành phố miền Nam, hôm nay tiếp tục là một ngày nắng nóng diện rộng ở cả hai khu vực.
Trong đó nền nhiệt cao nhất cho ngày hôm nay ở Tây Nguyên vẫn duy trì trong khoảng.
mươi năm ba mươi.
Với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ giao động từ 35 đến 38 độ.
Còn khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn có nhiều điểm nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao trên 37 độ.
Trong chiều và tối nay, khả năng mưa rông cục bộ có thể tiếp tục xuất hiện ở cả Tây Nguyên.
Cũng như khu vực miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, đáng lưu ý ở khu vực Vịnh Bắc Bộ ngày hôm nay có gió Nam đến Đông Nam mạnh cấp 5.
có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.